Liên quan đến vụ việc một xe khách đã va chạm với xe máy chở ba người khi đi qua nút giao khiến ba người tử vong.
Bước đầu đã xác định được danh tính các nạn nhân trong vụ tai nạn trên.
Qua xác minh ban đầu, danh tính ba nam thanh niên trên xe máy được xác định là Nguyễn Tuấn Anh.
Sinh năm 2004, Đinh Văn Hợp sinh năm 1997 và Bùi Đức Thịnh sinh năm 2005 đều ở Ninh Bình.
Hiện công an huyện Hoa Lư đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, thụ lý điều tra và làm rõ.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 4 tháng 5 trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn tránh thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Xe khách của nhà xe Cúc Mừng đang hành trình từ Hà Nội về Nghệ An.
Khi xe đi đến đoạn giao, đoạn trước cửa hàng xăng dầu Cầu Yên ở xã Ninh Vân, Hoa Lư, Ninh Bình.
Thì va chạm với một xe máy chở ba người.
Cú đâm mạnh đã khiến ba nam thanh niên đi trên xe máy ngã văng xuống đường.
Hậu quả khiến hai thanh niên đi trên xe máy tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường đi cấp cứu.